Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin về thời tiết và thiên tai của chúng tôi.
Campuchia dự kiến cuối năm nay sẽ khởi công xây dựng kênh đào Funanteko dẫn nước từ sông Mekong nối thẳng ra biển nước này.
Mục tiêu hoàn thành vào năm 2025.
Kênh đào này hoàn thành, dù ít hay nhiều đều ảnh hưởng tới vùng đồng bằng sông Cửu Long của Việt Nam.
Các địa phương vùng cuối nguồn Mekong còn 4 năm để chuẩn bị giải pháp ứng phó với việc sụt giảm nguồn nước và các tác động khác, dù tới nay chưa được công bố rõ ràng.
Theo nhận định của một số chuyên gia, kênh đào Phù Nam Techo nếu được thực hiện.
Những địa phương vùng đồng bằng sông Cửu Long chịu tác động nhiều và dễ tổn thương nhất sẽ nằm dọc theo sông Tiền và sông Hậu.
Như An Giang, Đồng Tháp, Tiền Giang, Bến Tre, Vĩnh Long, Trà Vinh, Cần Thơ, Hậu Giang, Sóc Trăng.
Do đó, trước hết mỗi địa phương cần có các kịch bản, giải pháp ứng phó chủ động của riêng mình, trước khi tính tới liên vùng, liên quốc gia.
Thực tế mùa khô năm nay, khi nắng hạn kéo dài, lượng nước thượng nguồn sông Mekong về vùng đồng bằng sông Cửu Long sụt giảm.
Vì một số đập thượng nguồn tích nước, xâm nhập mặn đã vào sâu nội địa hơn trung bình nhiều năm, thành một trong những mùa hạn mặn lịch sử.
Với thực tế biến đổi khí hậu ngày càng khó lường, lượng nước ngọt suy giảm, có thêm kênh đào Phù Nam Techo chứa nước.
Khó tránh khỏi những mùa hạn, mặn nghiêm trọng hơn ở đồng bằng sông Cửu Long trong tương lai.
Ông Lữ Quang Ngời, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Vĩnh Long cho biết, một dòng sông bỗng có một dự án kênh đào cắt ngang, tất nhiên hạ du sẽ bị ảnh hưởng.
Tuy nhiên, hiện chưa có thông tin cụ thể chính xác về tác động của dự án kênh đào Phù Nam với vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Chẳng hạn như nếu gây thiếu nước sẽ ở mức độ nào, bao nhiêu phần trăm.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng, tỉnh Vĩnh Long đã đưa ra nhiều giải pháp.
Địa phương cũng thường xuyên tuyên truyền cho người dân biết để chủ động thích ứng với biến đổi khí hậu, đảm bảo nguồn nước cho sinh hoạt và sản xuất.
Dù vậy, có những giải pháp địa phương cũng lực bất tòng tâm, nên cần sự chia sẻ, phối hợp, hỗ trợ từ trung ương và cả vùng.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Trà Vinh, ông Lê Văn Hẳn cũng thông tin, tỉnh rất quan tâm đến dự án kênh đào Phù Nam.
Vì các địa phương dọc sông Mekong sẽ chịu ảnh hưởng trực tiếp.
Cũng theo lãnh đạo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Bến Tre, dù người dân đã nhiều đời thích ứng với hạn mặn.
Nhưng khi có kênh đào Phù Nam, tình hình có thể sẽ rất khác.
Do đó vẫn phải có góc nhìn tổng thể cả vùng, mùa khô đáp ứng nguồn nước ngọt ra sao, lấy từ đâu để chủ động, không thể tới mùa hạn mặn lại lo lắng.
Muốn vậy phải có nghiên cứu đánh giá và các giải pháp tổng thể cho từng tỉnh và liên vùng.
Góp ý về giải pháp ứng phó kênh đào trên, giáo sư Võ Tòng Xuân cho rằng.
Với việc hụt giảm nước ngọt do tác động của tuyến kênh, cần củng cố lại các kênh vùng tứ giác Long Xuyên.
Trước tiên cần nạo vét đào sâu thêm các con kênh hiện có để trữ nước từ sông Vàm Nao đưa vào dự trữ.
Đi liền với kè chống sạt lở và xây dựng thêm các hồ chứa nước ngọt.
Khi đó nước ngọt sẽ tới Thoại Sơn, núi Sập An Giang, sang Hòn Đất Kiên Giang.
Còn hệ thống kênh vùng Đồng Tháp Mười đã gần hoàn chỉnh, cần củng cố thêm.
Chuyển sang những tin tức đáng chú ý khác trên thế giới.
10 thành phố ở Mexico đã ghi nhận nhiệt độ cao kỷ lục, bao gồm cả thủ đô Mexico City.
Khi đợt nắng nóng gay gắt gây mất điện trên toàn quốc và lưới điện bị quá tải.
Tại thủ đô Mexico City thường có khí hậu ôn hòa, cũng là khu đô thị lớn nhất Bắc Mỹ.
Nền nhiệt hôm 9 tháng 5 đã đạt đỉnh 34,3 độ C, cao hơn 0,1 độ C so với mức nhiệt cao kỷ lục đạt được chỉ một tháng trước đó.
Ở vùng lân cận Puebla, nhiệt độ đã lên tới.
35,2 độ C, vượt qua kỷ lục trước đó là 34,3 độ C được thiết lập vào năm 1947.
Tại Luis Potosi, ít nhất 4 người đã tử vong do say nắng và 6 trường hợp qua đời khác đang được điều tra.
Hơn 40 người phải nhập viện do có triệu chứng liên quan đến say nắng.
Tại bang biên giới Tamaulipas, đối diện bang Texas của Mỹ, nhiệt độ lên tới 47,4 độ C hôm 9 tháng 5.
phá vỡ nền nhiệt cao nhất trước đó vào năm một nghìn chín trăm chín mươi tám

Gay gắt đã gây ra tình trạng mất điện kéo dài trong nhiều giờ ở một số khu vực của Mexico trong tuần này.
Chủ yếu ở miền Bắc, khiến các lớp học phải tạm dừng ở bang miền Trung Luis Potosi.
nơi nhiệt độ trong tuần này lên tới 50 độ C.
Ít nhất 14 người đã tử vong trong đợt nắng nóng tại Mexico diễn ra từ ngày 3 tháng 5 đến nay.
Con số trên có thể tăng lên sau đợt nắng nóng gay gắt trong tuần này.
Biến đổi khí hậu do con người gây ra cùng với hình thái thời tiết Enino đã làm tăng nhiệt độ.
Trên toàn thế giới và gây ra những đợt nắng nóng chết người.
Cơ quan khí tượng thủy văn quốc gia Mexico cảnh báo gần một nửa trong tổng số 32 bang trên toàn Mexico.
Sẽ đối mặt với tình trạng nắng nóng với nhiệt độ lên tới trên 40 độ C trong thời gian tới.
Trong đó một số bang nhiệt độ sẽ ở mức trên 45 độ C.
Cơ quan trên cũng dự báo sẽ có ít nhất 5 đợt nắng nóng kéo dài từ nay đến hết tháng 7 năm nay tại nước này.
Tiếp theo chương trình sẽ là thông tin thời tiết của một số tỉnh thành phố trên cả nước.